Tối qua ngày 2 tháng 2, Thủ tướng đã ban hành công điện về việc tăng cường phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Thủ tướng giao các bộ ban ngành khẩn trương thực hiện các biện pháp nhằm tăng cường phòng chống dịch bệnh.
Trong đó nêu rõ Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tăng cường kiểm tra việc thực hiện dừng hẳn các lễ hội chưa khai mạc và giảm hẳn quy mô các lễ hội tại các địa phương.
Chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân các tỉnh đã công bố dịch triệt để thực hiện việc dừng tất cả lễ hội, kể cả lễ hội đã khai mạc.
Bộ Giáo dục và Đào tạo hướng dẫn cụ thể việc cho học sinh nghỉ học, đặc biệt đối với học sinh dưới 12 tuổi tại các tỉnh đã công bố dịch.
Chỉ đạo áp dụng các biện pháp phòng chống dịch như đeo khẩu trang, rửa tay bằng xà phòng, sử dụng chất sát khuẩn, khử trùng trường lớp học.
Sau công điện của Thủ tướng, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã ra thông báo cho phép các trường từ mầm non tới trung học phổ thông.
Và trung tâm giáo dục nghề nghiệp trên toàn thành phố được nghỉ học từ hôm nay ngày 3 tháng 2 cho đến hết tuần.
Trước đó chiều ngày 2 tháng 2, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã cho học sinh các cấp được tạm thời nghỉ học một tuần.
Tính đến tối ngày 2 tháng 2, trên cả nước đã có tổng cộng 26 tỉnh thành chính thức cho học sinh tạm nghỉ học.
Để ngăn ngừa lây nhiễm dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus.